Một khía cạnh quan trọng được đề cập đến trong dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giáo dục đại học.
Được Quốc hội thảo luận trong ngày hôm nay, đó là việc trường đại học rời bộ chủ quản.
Mời quý vị khán giả cùng tìm hiểu về vấn đề này qua phóng sự tiếp nối sau đây.
Đại học Bách khoa Hà Nội là một trong ba trường đại học đầu tiên trong cả nước thí điểm tự chủ rời bộ chủ quản.
Theo lãnh đạo nhà trường, đây là chủ trương đúng và trường cũng đã xây dựng đề án trình chính phủ.
Tuy nhiên, do là trường đầu tiên nên việc tham khảo kinh nghiệm trong nước là rất ít.
Mà chủ yếu là nghiên cứu mô hình tự chủ của nước ngoài.
Dù mường tượng ra những việc cần phải làm khi triển khai, nhưng khó khăn như thế nào là điều mà trường vẫn chưa lường hết được. Khi mà không có bộ chủ quản nữa thì bộ chủ quản sẽ làm cái việc quản lý nhà nước. Vậy thì những cái việc mà hiện nay Bộ Giáo dục và Đào tạo đang là quản lý, không phải là cái quản lý về nhà nước về đào tạo mà quản lý những cái lĩnh vực khác thì.
Thực tế, trước khi ba trường đại học được chọn lập đề án thí điểm rời cơ quan chủ quản.
Trường Đại học Công nghiệp Dệt may Hà Nội đã đi tiên phong trong việc thực hiện cơ chế này.
Điều rõ ràng nhận thấy là chủ trương này đã có tác động lớn đến hệ thống của nhà trường theo hướng chuyển động và tăng tính chủ động hơn.
Tuy nhiên hiện vẫn còn nhiều điểm nghẽn do vướng quy định của luật khiến cho quá trình tự chủ không phát huy hết hiệu quả.
Trong 3 năm gần đây thì mặc dù là có nhiều khoản đầu tư.
Bằng cái nguồn vốn tự bổ sung, nhưng mà nhà trường vẫn phải làm các cái thủ tục.
Xin các cơ quan cấp trên theo đúng cái quy định của luật đầu tư công.
Thế thì tôi cho rằng đấy là những cái điểm vướng trong những năm vừa qua.
Giới chuyên gia đánh giá cao chủ trương này vì có tự chủ thì giáo dục đại học mới có chất lượng.
Tuy nhiên, để làm được điều này không phải dễ, nhất là vấn đề liên quan đến vai trò của hội đồng nhà trường.
Thoát khỏi cái bộ chủ quản thì cơ chế bộ chủ quản phải đảm bảo thế nào cho hội đồng trường.
Hoạt động có quyền lực, phải đảm bảo cho hội đồng trường được đề cử hiệu trưởng và được miễn nhiệm hiệu trưởng.
Cái bộ chủ quản xưa nay là nơi mà cấp tài chính cho nhà trường.
Cũng như là có những quyết định về tổ chức rất là mạnh đối với nhà trường.
Thì bây giờ cũng phải thay đổi cái đấy.
Để tháo được những điểm nghẽn, khơi thông cho các trường thực hiện rời bỏ bộ chủ quản.
Thì theo các chuyên gia.
Điều cần làm là phải sửa một số quy định trong luật giáo dục đại học cho phù hợp với thực tiễn.
Qua đó tạo cơ chế hoạt động cho các trường thực sự tự chủ về mọi mặt.